Thời gian gần đây, người dân ở xã Mông Hóa, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình liên tục phản ánh về tình trạng ô nhiễm môi trường do nước xả thải và khói bụi của cơ sở sản xuất tái chế nguyên liệu bao bì thành hạt nhựa gây ra.
Cơ sở này bắt đầu đi vào hoạt động sản xuất từ tháng 8 năm 2018 với công suất khoảng 300 tấn thành phẩm một năm.
Theo Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Hòa Bình, dây chuyền công nghệ sản xuất, hệ thống xử lý nước thải, chất thải của cơ sở này không đáp ứng các tiêu chuẩn cần có.
Nguyên liệu đầu vào chủ yếu là các loại bao bì, ni lông đã qua sử dụng, có nhiều tạp chất và chất thải nguy hại.
Đầu tháng 4 năm nay, cơ sở này đã bị các đơn vị chức năng kiểm tra đột xuất, phát hiện việc xả nước thải chưa xử lý ra môi trường và đã lập biên bản vi phạm theo quy định của pháp luật.